Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai vừa có báo cáo nhanh về tình hình mưa lũ và thiệt hại do mưa lũ gây ra ở khu vực Trung Bộ.
Tính đến thời điểm ngày 8 tháng 10, mưa lũ đã làm 4 người chết và 7 người mất tích, hơn 10.000 người phải di rời.
Báo cáo nhanh của các địa phương, 11 người chết và mất tích, cụ thể 4 người chết ở các tỉnh Đắk Lắk, Gia Lai, Quảng Trị, Quảng Ngãi, 7 người mất tích.
Trong đó Quảng Trị 5 người, Thừa Thiên Huế 1 người, Gia Lai 1 người.
Dự báo từ nay đến ngày 10 tháng 10, các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi tiếp tục có mưa to đến rất to, với tổng lượng mưa phổ biến từ 250 đến 350 mm, có nơi trên 400 mm.
Ở Nam Nghệ An, Bình Định có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to, với tổng lượng mưa từ 50 đến 100 mm, có nơi trên 100 mm.
Cảnh báo từ ngày 11 tháng 10, các tỉnh Trung Bộ có khả năng xảy ra đợt mưa lớn tiếp theo và kéo dài.